Kính chào quý vị và các bạn đến với tiêu điểm kinh tế của thành phố hôm nay.
Thưa quý vị, câu chuyện ảnh hưởng tỷ giá Việt Nam đồng và các đồng ngoại tệ.
Đặc biệt là đô la Mỹ đang là vấn đề nóng hiện nay, gây sức ép lớn đến ngân hàng nhà nước.
Và điều quan trọng lúc này là giải pháp nào để thích ứng linh hoạt.
Và quản lý một cách tốt nhất vấn đề tỷ giá.
Vâng, thì xung quanh những câu chuyện này thì tiêu điểm kinh tế tuần này sẽ có cuộc trao đổi.
Với ông Phan Dũng Khánh là giám đốc đầu tư Maybank Investment Bank. Vâng, xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình. Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, khi Fed tăng lãi suất, dòng vốn giá rẻ dừng lại. Các nước đang phát triển.
vâng xin cảm ơn ông đã nhận lời mời tham gia chương trình

Chênh lệch lãi suất giữa Việt Nam và Mỹ quá lớn ở tất cả các kỳ hạn. Nếu Fed tiếp tục tăng lãi suất, khả năng ngân hàng nhà nước sẽ phải nâng lãi suất trên thị trường 2. Như vậy, ngân hàng nhà nước có thể sẽ phải tiếp tục bán đô la để can thiệp thị trường. Từ đầu năm đến nay, ngân hàng nhà nước đã bán 5 tỷ USD và hút về 125.000 tỷ đồng. Thanh khoản hệ thống ngân hàng mất đi 125.000 tỷ đồng để nhấc nền lãi suất trên thị trường 2 và thị trường 1 và tiếp tục sẽ hút tiền về. Theo dự báo, tỷ giá USD trên Việt Nam đồng sẽ tiếp tục căng thẳng.
khi Fed sẽ hành động quyết liệt để thị trường giảm kỳ vọng vào lạm phát.
Lạm phát của Mỹ sẽ khó giảm trong thời gian tới, làm kỳ vọng đồng USD sẽ tiếp tục mạnh.
Điều này gây áp lực về tỷ giá tại Việt Nam. Thưa ông Khánh, thì ông đánh giá như thế nào về lượng dự trữ ngoại hối của Việt Nam? Bên
Thì đây có phải là một cơ sở để ngân hàng nhà nước có thể chủ động linh hoạt điều chỉnh tỷ giá? Cái dự trữ ngoại hối hiện nay vẫn đang nằm ở cái mức là 12 tuần nhập khẩu.
Thì theo như là cái số liệu và cái thống kê của IMF.
Đối với những nền kinh tế có cái tỷ lệ dự trữ ngoại hối nằm ở mức 8 tới 12 tỷ đô là ở mức độ trung bình.
Chúng ta ở mức trung bình nhưng mà chúng ta ở cái trận phía trên.
Có nghĩa là độ an toàn của chúng ta hiện nay vẫn nằm ở trong ngưỡng tốt.
Nên tôi thấy là ở đây chúng ta vẫn đang nằm ở trong cái mức là an toàn.
Vừa về việc dự trữ ngoại hối cũng giống như là cái tỷ giá của đồng Việt Nam.
Vâng, được biết là theo nhiều đơn vị phân tích đã dự báo rằng.
Với việc đô la Mỹ ngày càng neo cao, trong khi đó thì Fed vẫn duy trì lộ trình tăng lãi suất.
Thì có khả năng rằng là Việt Nam đồng sẽ bị mất giá khoảng 4 đến 5% trong năm nay.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về dự báo trên ạ?
Cái mức mà tận từ 4 đến 5% có nghĩa là chúng ta chỉ mất giá rất nhẹ so với đô la Mỹ.
Và so với những cái đồng tiền.
Thậm chí những cái đồng tiền rất mạnh khác như là đồng euro hay là đồng bảng.
Anh thì là chúng ta chỉ mất giá ở mức khoảng từ bằng 1/4 đến 1/5.
Của những cái đồng tiền mạnh giống như vậy.
Như là đồng euro hiện nay đã ở dưới mức 1.
Đây là một trong những cái điều hiếm hoi trong lịch sử khi mà đồng euro nằm dưới đồng đô la.
Vậy nên cái dự báo ở cái việc dự báo đồng Việt Nam mất giá khoảng từ 4 đến 5%, tôi thấy là có cơ sở và cái mức này.
Là tương đối phù hợp và nó sẽ hỗ trợ tốt cho nền kinh tế cũng giống như là.
Làm cho các nhà đầu tư cũng như là các doanh nghiệp.
Họ sẽ yên tâm hơn bởi vì là chúng ta vẫn giữ được cái sức mạnh của đồng tiền cũng giống như là.
Một cái điều quan trọng hơn mà các doanh nghiệp và nhà đầu tư quan tâm nữa đó là cái sự ổn định.
Của đồng Việt Nam so với đồng đô la Mỹ và các doanh nghiệp có thể tạo được cái.
Ưu thế cho mình khi mà họ kinh doanh, đặc biệt là đối với những cái doanh nghiệp xuất nhập khẩu.
Họ có thể là ưu tiên là nhập khẩu ở những quốc gia mà có đồng tiền Việt Nam mạnh hơn.
Trong năm 2022 và sẽ xuất khẩu ở những quốc gia mà có đồng tiền yếu hơn.
Dạ vâng, thưa ông thì có ý kiến cho rằng đó là nếu không kiểm soát lạm phát tốt.
Thì khi tỷ giá tăng, lạm phát của năm 2023 sẽ là một vấn đề lớn, ảnh hưởng nặng nề đến túi tiền của tất cả mọi người.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về điều này?
Cái nguyên nhân gây ra lạm phát nó có khá nhiều những cái nguyên nhân.
Dù là đại đa số mọi người đều tập trung nhiều vào cái nguyên nhân là lạm phát, tiền.
Tệ trong cái bối cảnh hiện nay lạm phát nó xuất phát hiện nay từ khá nhiều những nguyên nhân.
Và cái việc tiền tệ nó chỉ là một phần thôi.
Hiện nay cái lãi suất tại Việt Nam thậm chí còn thấp hơn cả trước dịch Covid-19.
Trong khi là lãi suất nhiều nước là cao hơn hồi trước dịch là rất là nhiều, nên chúng ta vẫn có thể.
Hỗ trợ tốt được.
Cho nền kinh tế nên cái việc mà đồng tiền mất giá.
Mạnh hơn nữa thì chắc chắn là sẽ có ảnh hưởng, nhưng mà theo tôi đánh giá là sẽ không nhiều nếu chúng ta vẫn có thể phối hợp.
Nhịp nhàng giữa chính sách.
Tiền tệ và chính sách tài khóa như hiện nay.
Vâng, thì với một câu hỏi cuối cùng.
Trong trường hợp xấu nhất.
Thì theo ông, liệu là có khả năng chúng ta sẽ thả nổi Việt Nam đồng hay không ạ?
Trong cái bối cảnh hiện nay mà như chúng ta thấy á, là đồng đô la Mỹ đang có tốc độ mà.
Tăng giá và sức mạnh của nó ngày càng khủng khiếp như hiện nay.
Thì nếu mà chúng ta chọn lựa cái cách thả nổi thì theo tôi thấy nó sẽ mang lại nhiều cái tiêu cực nhiều hơn.
Trong những năm trước khi đồng đô la Mỹ sụt giảm.
Thì chúng ta đã không theo cái chính sách này.
Thì trong cái bối cảnh hiện nay, cái độ biến động của thị trường ngày càng nhiều hơn và cái rủi ro ngày càng lớn hơn, thì chúng ta lại.
Càng không nên làm như thế, nên theo tôi thấy là cái xác suất này.
Rất là nhỏ, nhất là.
Hiện nay cái thành quả mà đạt được của chúng ta so với.
Nhiều nước khác.
Là lớn hơn.
Rất là nhiều.
Nên chúng ta.
Không nên, và tôi nghĩ là cái.
Khả năng mà thay đổi cái chính sách ở đây tôi đang nói là.
Không chỉ riêng là cái chuyện thả nổi mà có thể là mang tính chất gọi là
Thắt chặt nhiều hơn. Đó.
Bởi vì bình thường là các ngân hàng trung ương là một là họ gọi là.
Là quản lý chặt luôn.
Thứ hai là thả nổi luôn.
Và thứ ba là thả nổi có quản lý, có nghĩa là cái khúc giữa.
Thì ý là cái khả năng mà thả nổi là.
Rất nhỏ và cái khả năng mà.
Kiểm soát chặt cũng rất nhỏ mà.
Trong cái bối cảnh mà chúng ta làm tốt thì chúng ta lại càng nên duy trì cái.
Như hiện nay.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia đánh giá,
Việt Nam có rất nhiều lợi thế để ổn định Việt Nam đồng.
Ví dụ như lạm phát thấp.
Quỹ dự trữ ngoại hối tương đối dồi dào.
Mặt bằng lãi suất cao so với đầu năm.
Tăng trưởng GDP tốt.
Được biết là từ đầu năm đến nay,
Ước tính là ngân hàng nhà nước đã bán ra hơn 20 tỷ đô.
Để tăng thanh khoản cho thị trường và giúp ổn định tỷ giá.
Tuy nhiên thì trong thời gian tới.
Việc kiểm soát lạm phát.
Giữ tỷ giá và tăng lãi suất.
Sẽ là những áp lực mà Ngân hàng Nhà nước tiếp tục phải đối mặt.
Còn bây giờ thì tiêu điểm kinh tế tuần này xin được tạm dừng tại đây.
Một lần nữa xin cảm ơn ông Phan Dũng Khánh đã tham gia chương trình.
Xin chào và hẹn gặp lại.